Chuyến thăm cấp nhà nước tới Việt Nam của nhà vua và hoàng hậu Nhật Bản là một dấu mốc lịch sử trong mối quan hệ giữa hai nước.
Hình ảnh nhà vua và hoàng hậu Nhật Bản tươi cười trước sự đón tiếp nồng nhiệt của người dân Việt Nam đã trở thành chủ đề chính của toàn bộ báo lớn Nhật Bản phát hành vào sáng nay, mùng 1 tháng 3.
Cùng với sự kiện này, một số báo còn đăng toàn văn tuyên bố của nhà vua nhân chuyến thăm Việt Nam, trong đó nêu rõ.
Theo lời mời của Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam Trần Đại Quang, tôi sẽ cùng Hoàng hậu thực hiện chuyến thăm chính thức Việt Nam.
Trong bản tin tối ngày 28 tháng 2, đài truyền hình NHK đã phát hình ảnh về lễ đón tiếp nhà vua và hoàng hậu Nhật Bản tại sân bay Nội Bài.
Với tiêu đề "Nhà vua và Hoàng hậu đến Việt Nam bắt đầu chuyến thăm hữu nghị", đài truyền hình NHK đã tường thuật chi tiết sự đón tiếp nồng nhiệt của Việt Nam dành cho nhà vua và Hoàng hậu Nhật Bản trong chuyến thăm Việt Nam đầu tiên này.
Đài truyền hình NHK cho biết.
Trong chuyến thăm 6 ngày lần này, nhà vua và hoàng hậu Nhật Bản sẽ tăng cường hoạt động giao lưu với người dân Việt Nam.
Cùng với đài truyền hình NHK, toàn bộ báo chí Nhật Bản đều nêu bật sự đón tiếp thân thiện, nồng hậu của người dân Việt Nam dành cho nhà vua và hoàng hậu Nhật Bản.
Đồng thời nhấn mạnh chuyến thăm nhằm củng cố hơn nữa mối quan hệ tốt đẹp giữa hai nước. 両陛下 は 羽田 空 港 で。
Báo Japan Times cho biết, trong khuôn khổ chuyến thăm Việt Nam, nhà vua và hoàng hậu Nhật Bản sẽ gặp gỡ thân nhân của binh lính Nhật Bản ở lại Việt Nam sau chiến tranh thế giới thứ hai.
Nhằm hàn gắn những vết thương còn lại sau chiến tranh và thúc đẩy mối quan hệ tốt đẹp giữa hai nước.
Báo chí Nhật Bản cho biết, chuyến thăm Việt Nam lần này của nhà vua và hoàng hậu là chuyến công du nước ngoài đầu tiên kể từ khi nhà vua công bố ý muốn thoái vị do tuổi cao.
Trước đó tháng 1 vừa qua, Thủ tướng Shinzo Abe cũng đã có chuyến thăm lần thứ ba đến Việt Nam.